Minh bạch nguồn gốc, một trong những giải pháp khắc phục việc Ủy ban châu Âu rút thẻ vàng cảnh báo đối với thủy sản Việt Nam.
Ở tỉnh Phú Yên, hầu hết ngư dân đều hiểu rõ vấn đề này và đang cùng với các cơ quan quản lý nhà nước nỗ lực thực hiện.
Việc truy xuất nguồn gốc thủy sản được tỉnh Phú Yên triển khai từ tháng 3 năm 2018 tại 4 cảng cá là Đông Tác, Phú Lạc, Dân Phước và Tiên Châu.
Ban quản lý các cảng cá có nhiệm vụ giám sát giờ tàu cập bến, số lượng cá bán cho doanh nghiệp.
Còn nhật ký khai thác của ngư dân sẽ được lưu giữ và đối chiếu với hệ thống định vị của cơ quan chức năng.

Cơ bản thì bà con chấp hành tương đối tốt trong cái việc là ghi nhật ký khai thác và nộp hồ sơ cho ban quản lý cảng cá để mà thẩm định cấp giấy chứng nhận truy xuất nguồn gốc.
Để thuận lợi cho ngư dân khai báo nguồn gốc thủy sản, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên đã thành lập văn phòng và tổ kiểm tra, kiểm soát, làm nhiệm vụ xác nhận ngay tại cảng cá.
Từ tháng 3 đến tháng 11 năm 2018 đã có
223 lượt tàu ghi và nộp nhật ký với tổng sản lượng gần 1.700 tấn cá các loại.
Đối với bà con ngư dân thì bây giờ là theo quy định là sản phẩm khai thác thủy sản là phải về các cảng cá để lên cá tại các cảng cá đấy.
Có thể thấy việc minh bạch nguồn gốc thủy sản đang được ngư dân và các cơ quan quản lý nhà nước của tỉnh Phú Yên thực hiện có trách nhiệm.
Một hành động rất cụ thể để chứng minh nỗ lực của Việt Nam trong khắc phục những khuyến nghị của Ủy ban châu Âu về chống đánh bắt hải sản bất hợp pháp.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, đây là điểm mới nhất, khó nhất chúng ta phải làm.
Muốn làm tốt thì tất cả các ngư dân, chủ tàu phải ghi nhật ký và nộp cho cơ quan quản lý cảng cá.